Tiếp tục thông tin về vụ cháy rừng diễn ra tại khu vực giáp danh giữa huyện Hòa Vang và quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Đến sáng ngày 26 tháng 5, các đơn vị chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã cơ bản khống chế được vụ cháy.
Sau khi có dấu hiệu giảm bớt vào đêm 25 tháng 5, đến rạng sáng ngày 26 tháng 5, vụ cháy rừng bùng phát trở lại trên núi Sọ thuộc xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Lực lượng kiểm lâm thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với nhiều lực lượng trên địa bàn triển khai dập lửa theo nhiều hướng để khống chế vụ cháy. Sáng nay thì chúng tôi cũng đã huy động lực lượng của công an thành phố, công an phòng cháy chữa cháy, công an phòng cháy chữa cháy huyện Hòa Vang, thành đội Đà Nẵng, trung đoàn 971, đoàn 74.
Lực lượng dân quân tự vệ của 11 xã cùng với lại lực lượng kiểm lâm của thành phố Đà Nẵng đã tiếp tục triển khai cái phương án phòng cháy chữa cháy.
Đến thời điểm hiện nay là vào lúc 8 giờ 30, như vậy là ngọn lửa đã được khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Từ nay đến ngày 30 tháng 5, Tri cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng tiếp tục cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rừng cấp cao nhất cấp 5 do nắng nóng.
Các địa phương, đơn vị và các chủ rừng cần chú trọng theo dõi, phối hợp xử lý tình huống khi có cháy rừng xảy ra.